chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Là một người tử vong. Sau khi nhận tin báo, lãnh đạo Công an tỉnh Hải Dương đã chỉ đạo phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ điều 3 xe chữa cháy, một xe cứu nạn cứu hộ cùng 30 cán bộ chiến sĩ công an huyện Thanh Miện, điều 2 máy bơm chữa cháy và 15 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường vụ cháy. Tại hiện trường, ngôi nhà bị cháy có kết cấu mái tôn, tường xây gạch, một tầng, bên trong có một gác xép diện tích khoảng 10 m2.
Khu vực cháy là nhà chứa đồ khoảng 30 m hai nằm ở phía sau có phần mái lán, khung thép mái tôn, tường bao tôn, chất cháy là hàng hóa, hoa giả và đồ dùng gia đình.
Khi xảy ra cháy, trong nhà có ba người, gồm vợ chồng chủ hộ là ông NVT sinh năm 1978 và bà BTO sinh năm 1980, cùng con trai NVL sinh năm 2012.
Vợ chồng chủ hộ đã thoát ra ngoài qua cửa chính, còn cháu L con trai của chủ hộ vẫn bên trong khu vực cháy.
Ngay khi tiếp cận hiện trường, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Hải Dương đã khẩn trương triển khai công tác cứu nạn, phát hiện cháu NVL bị bất tỉnh nằm trên phần gác xép của phần nhà bị cháy.
Lực lượng cứu nạn đã nhanh chóng đưa nạn nhân ra ngoài đi cấp cứu, đồng thời tiếp tục triển khai đội hình phun nước dập tắt lửa, ngăn chặn cháy lan và bảo vệ tài sản còn lại.
Sau khoảng 40 phút, đám cháy được khống chế và dập tắt hoàn toàn.
Hậu quả vụ cháy khiến cháu L, con trai chủ nhà tử vong và toàn bộ 30 m2 mái lán phía sau nhà, chứa hàng hóa là hoa xả và đồ dùng gia đình, bị cháy hoàn toàn, chưa xác định giá trị thiệt hại.
Tuy nhiên đã bảo vệ được 50 m hai nhà một tầng còn lại và tài sản bên trong, không để cháy lan và hư hại sang các nhà xung quanh.
Nguyên nhân vụ cháy đang được công an huyện Thanh Miện phối hợp phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ cùng các đơn vị nghiệp vụ tiếp tục điều tra làm rõ.
Trước đó vào đêm 2 tháng 4, một vụ cháy xảy ra tại cửa hàng kinh doanh hoa quả trong chợ Đông Ngô Quyền, thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương.
Đám cháy bùng phát tại cửa hàng bán hoa quả ở số 4 phố Phan Đăng Lưu, phường Tân Bình, thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương.
Ngay sau khi nhận được thông tin vụ cháy, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy, Công an tỉnh Hải Dương đã điều động 3 xe chữa cháy cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Phối hợp các đơn vị gồm Công an thành phố Hải Dương, Công an phường Tân Bình, Điện lực thành phố Hải Dương triển khai các phương án chữa cháy.
Người dân xung quanh cũng kịp thời hỗ trợ vận chuyển hàng hóa, tài sản của hộ kinh doanh ra khỏi khu vực cháy.
Do cửa hàng kinh doanh hoa quả chứa nhiều thùng xốp, các giỏ nhựa dễ cháy, nên ngọn lửa bùng phát nhanh, đám cháy tỏa nhiều khói khí độc.
Đến khoảng 23 giờ 10 phút đám cháy được dập tắt, nhiều hàng hóa và đồ dùng sinh hoạt của gia đình bị hư hỏng, không có thiệt hại về người.
Cũng tương tự như vụ việc trên, vào khoảng giữa tháng 1 năm 2024, trên địa bàn thành phố Hà Nội đã xảy ra vụ cháy thương tâm khiến 4 người trong cùng một gia đình tử vong.
Theo nhân chứng, thời điểm vụ cháy xảy ra, có nhiều người dân tới hỗ trợ phá cửa tầng 1 và dắt được xe máy ra ngoài.
Cụ thể, ngày 15 tháng 1, Công an thành phố Hà Nội vào cuộc điều tra, làm rõ nguyên nhân vụ cháy tiệm hoa tươi ở số 4 Hàng Lược, phường Hàng Mã, quận Hoàn Kiếm khiến 4 người tử vong.
Vào khoảng 9 giờ sáng cùng ngày, rất đông lực lượng.
Công an cùng các cơ quan chức năng có mặt tại hiện trường để điều tra làm rõ nguyên nhân cũng như điều tiết giao thông, khắc phục hậu quả của vụ hỏa hoạn thương tâm ở địa chỉ nói trên.
Một người dân sống ở gần hiện trường cho biết, vụ cháy xảy ra lúc rạng sáng và sớm được người dân, hàng xóm xung quanh số nhà số 4 Hàng Lược phát hiện.
Thời điểm khoảng hơn 4 giờ sáng, ông Tê nghe thấy tiếng hô cháy nhà.
Khi chạy ra ngoài, ông thấy ngọn lửa bắt đầu bùng lên từ tầng 2 của ngôi nhà.
Sau đó mọi người phá cửa vào giải cứu người bên trong thì ngọn lửa đã bùng to.
Lúc này một số người vẫn kịp hỗ trợ dắt chiếc xe máy và bê một số tài sản ở tầng 1 ra.
Mọi người đã hô gọi những người kẹt trong nhà nhưng không nhận được phản hồi.
Theo Công an tp Hà Nội, sau khi dập tắt đám cháy và làm công tác khắc phục hậu quả, lực lượng chức năng đã tiếp cận được người bị thương.
May mắn sống sót trong vụ cháy là chị NMH, sinh năm 1988, sinh sống tại căn nhà số 4 phố Hàng Lược.
Chị Hát chia sẻ với lực lượng chức năng là đã hướng dẫn gia đình từ tầng 3 lên tầng 4, đi ra ban công để thoát sang nhà bên cạnh.
Bản thân chị Hát đã thoát theo lối thoát hiểm thứ hai đó sang ban công nhà bên cạnh.
Chị Hát không hiểu sao ông bà lại dẫn hai cháu thoát ngược trở lại theo hướng cầu thang bộ xuống phía dưới, dẫn đến sự việc đau lòng trên.
Trước đó khoảng 4 giờ 39 phút sáng ngày 15 tháng 1, Trung tâm Thông tin Chỉ huy Công an thành phố nhận được tin báo cháy.
Tại địa chỉ số 4 Hàng Lược, phường Hàng Mã, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Nhận tin báo, Trung tâm Thông tin Chỉ huy Công an thành phố đã điều động 3 đơn vị, 7 xe chữa cháy, xe chuyên dụng, xe chở phương tiện.
Cùng trên 39 cán bộ chiến sĩ thuộc đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Hoàn Kiếm.
Đội chữa cháy và cứu nạn cứu hộ khu vực số 1, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Ba Đình khẩn trương đến hiện trường tổ chức chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Quy mô nơi xảy cháy là nhà dạng ống, diện tích khoảng 20 m hai trên tầng, chiều rộng mặt tiền khoảng 2 m, cao 4 tầng và gác lửng áp mái.
Tầng 1 kinh doanh bán hoa tươi, từ tầng 2 trở lên sử dụng để ở.
Trong nhà có một cầu thang bộ để hở, tầng 3 có cửa sổ kính mở trực tiếp ra mặt tiền.
Tầng 4 có lối thoát khẩn cấp ra ban công phía trước, có thể thoát được sang nhà bên cạnh.
Cơ sở thuộc diện quản lý nhà nước về phòng cháy chữa cháy theo khu dân cư trên địa bàn phường Hàng Mã.
Quá trình tổ chức chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, phát hiện 4 người bị nạn đã tử vong, gồm 2 người lớn, 2 trẻ em.
Nạn nhân được phát hiện tử vong trong trạng thái bị ngạt khói nhiều.
Một người trong nhà thoát nạn qua ban công tầng 4 và thoát qua ban công nhà bên cạnh là chị NMH, sinh năm 1988, là con của ông NDH, chủ hộ gia đình.
Nạn nhân đã được lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ tiếp cận đưa xuống dưới an toàn qua ban công nhà bên cạnh.
Danh tính 4 nạn nhân gồm ông NDH sinh năm 1954, chủ hộ, bà DTH sinh năm 1961, vợ ông NDH.
Cháu NBTT sinh năm 2014.
Và cháu NBHP sinh năm 2017.
Liên quan đến vụ cháy, ngay trong ngày 15 tháng 1, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã ký công điện số 5 CDTTG ngày 15 tháng 1 năm 2024.
Về vụ cháy tại số 4 Hàng Lược, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Cũng theo Công an thành phố Hà Nội, Ủy ban nhân dân phường Hàng Mã sơ bộ báo cáo tại hiện trường về công tác quản lý nhà nước.
Đối với nhà số 4 Hàng Lược được mở hồ sơ quản lý theo cơ sở quy định tại phụ lục 4.
Nghị định 136 năm 2020 NDCP của Chính phủ.
Nhà đã tham gia tổ liên gia thuộc phố Hàng Lược và đã tổ chức thực tập phương án tổ liên gia.
Thành viên trong gia đình đã tham gia tuyên truyền về phòng cháy chữa cháy do Ủy ban nhân dân phường tổ chức.
Và kiểm tra sơ bộ tại hiện trường nhà số 4 đã trang bị nút ấn báo cháy kết nối tổ liên gia và bình chữa cháy xách tay.
Mặc dù công tác nhận tin, tổ chức chữa cháy, cứu nạn cứu hộ kịp thời và chống cháy lan sang nhà bên cạnh.
Nhưng vẫn có nạn nhân tử vong.
Để hạn chế thiệt hại do cháy xảy ra ở thời gian đang ngủ, bên cạnh việc trang bị các phương tiện, thiết bị theo tổ liên gia đã thực hiện.
Thì khuyến cáo các hộ gia đình kết hợp sản xuất kinh doanh nên trang bị ngay hệ thống báo cháy tự động.
Công điện gửi Bộ trưởng Bộ Công an, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội và Chủ tịch Ủy ban Nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Thay mặt Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính gửi lời thăm hỏi, chia buồn sâu sắc tới thân nhân, gia đình người bị nạn.
Đồng thời, Thủ tướng Chính phủ chỉ đạo Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội chỉ đạo tổ chức thăm hỏi chu đáo, động viên, hỗ trợ vật chất tinh thần gia đình người bị nạn.
Phối hợp chặt chẽ với Bộ Công an, chỉ đạo các lực lượng chức năng tập trung khắc phục hậu quả, khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân vụ cháy.
Để xử lý nghiêm vi phạm nếu có theo quy định của pháp luật.
Bộ trưởng Bộ Công an, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương tiếp tục chỉ đạo thực hiện nghiêm túc, quyết liệt, hiệu quả, thực chất các chỉ đạo của Quốc hội.
Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ về công tác phòng cháy chữa cháy, tăng cường tuyên truyền, hướng dẫn kỹ năng phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ cho người dân và các cơ sở có nguy cơ cháy nổ cao trên địa bàn.
Hỏa hoạn là mối nguy hại tiềm ẩn trong cuộc sống, bất cứ thời điểm nào, dù ở đâu, chỉ cần một chút bất cẩn cũng đều có thể để lại hậu quả đáng tiếc.
Một lần nữa xin được chia buồn với gia đình nạn nhân trong vụ cháy ở Hải Dương mới đây.
Tất cả những tin tức mới nhất của vụ việc sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.